Covid-19. Ngay khi nhận được thông tin có ca bệnh vào cơ sở thu dung, ban điều hành lập tức thông báo cho các bộ phận, khâu tiếp đón và sàng lọc được các cán bộ y tế thực hiện nghiêm ngặt.
Đây là một trong những tình huống được diễn tập trong điều trị bệnh nhân COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại trạm y tế lưu động Minh Phú, huyện Sóc Sơn.
Hiện cơ sở vật chất cũng như đội ngũ y bác sĩ tại đây đã sẵn sàng tiếp nhận điều trị với 200 giường.
Trong cái công tác mà khám, quản lý điều trị cho bệnh nhân ở tại khu thu dung bệnh nhân F0 không triệu chứng của trạm y tế lưu động Minh Phú.
Thì về cái cơ sở vật chất thì đảm bảo cái an toàn sinh học cho người bệnh cũng như là cán bộ nhân viên y tế.
Về các cơ sở vật chất thì về cơ bản là đã được trang bị thuốc cũng như là trang thiết bị y tế.
Cũng như là các nhu yếu phẩm cần thiết để phục vụ cho công tác khám và điều trị cho bệnh nhân F0 không triệu chứng.
Hiện trên địa bàn huyện Sóc Sơn đã ghi nhận 40 trường hợp nhiễm covid.
19, nhiều kịch bản ứng phó đã được sẵn sàng.
Ngoài phòng khám đa khoa Minh Phú, huyện Sóc Sơn còn có 26 trạm y tế lưu động có thể sẵn sàng điều trị.
Thu dung bệnh nhân F với phương châm 4 tại chỗ, tận dụng tối đa cơ sở vật chất sẵn có. Còn Sóc Sơn có 26 trạm y tế lưu động có thể sẵn sàng điều trị thu dung bệnh nhân F0. Ngoài ra chúng tôi còn sẵn sàng một cái phương án nữa.
với phương châm bốn tại chỗ tận dụng tối đa cơ sở vật chất sẵn có
Hà Nội dự kiến thành lập 508 trạm y tế lưu động, trong đó có 20 trạm y tế xã lưu động.
Được đặt tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, căn cứ tình hình thực tế, diễn biến dịch trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã sẽ chỉ đạo bộ phận liên quan chuẩn bị các điều kiện về địa điểm.
Nhân lực, trang thiết bị, thuốc để sẵn sàng thiết lập thêm trạm y tế lưu động. Hà Nội đang tích.
Xây dựng một cái kịch bản 100.000 ca F0 tại địa bàn Hà Nội.
Nguyên tắc là sau khi thực hiện nghị quyết 128, cái tỷ lệ tiêm phủ vaccine ở Hà Nội khá cao.
Theo thống kê thực tế những bệnh nhân những ngày vừa qua.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng có trên 90% là bệnh nhẹ không triệu chứng.
Chính vì vậy cái chiến lược điều trị F0 nó thay đổi cái mục tiêu là giảm tỷ lệ tử vong một cách cao nhất.
Chính vì vậy chúng tôi có kế hoạch là giảm tải.
Tất cả cái tuyến trên mà đưa bệnh nhân về điều trị tại tuyến cơ sở là tuyến xã phường và cộng đồng.
Bên cạnh các trung tâm y tế lưu động, thành phố đã có phương án điều trị tại các bệnh viện.
Cơ sở thu dung điều trị f không triệu chứng, triệu chứng nhẹ để đáp ứng khoảng 22.100 người.
Tổng số giường điều trị COVID-19 đang được kích hoạt là 2.640 giường tại 8 bệnh viện, 2 cơ sở điều trị.
các bệnh viện đều có thể đưa ra bài hỏi
Bạn tính tới ngày 19 tháng 11, cả nước có 23.476 người tử vong do đại dịch COVID-19.
Và tính đến thời điểm hiện tại có hơn 4.000 chiến sĩ công an nhân dân bị lây nhiễm mắc COVID-19.
Trong cuộc chiến đó thì đã có những đồng chí đã hy sinh trong khi thực hiện công tác phòng chống dịch.
Họ đã mãi mãi ra đi khi còn biết bao ước mơ dang dở.
Ngành giáo dục cần chuẩn bị và nghiên cứu kỹ việc thí điểm mở cửa đối với bậc mầm non.
Đặc biệt phải có sự đồng thuận của phụ huynh.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm thì trên cơ sở đánh giá việc thí điểm cho học sinh đi học lại.
Ở xã Thạnh An, huyện Cần Giờ, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm sớm hoàn thiện.
Việc bổ sung các hướng dẫn cần thiết, yêu cầu từng trường từ bậc mầm non đến trung học phổ thông.
Có kế hoạch dạy học an toàn và phải hoàn thiện nội dung này trong tuần sau.
Sau khi thống nhất, cần có sự phối hợp triển khai chặt chẽ giữa các ngành giáo dục, y tế và các quận quyện.
Các đơn vị phải chuẩn bị sẵn sàng điều kiện về cơ sở vật chất, đặc biệt là công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Hiện còn gần 1.000 thầy cô và cán bộ nhân viên chưa tiêm ngừa, vì thế cần tập trung tiêm vaccine cho đội ngũ này.
Và triển khai tiêm cho trẻ trong độ tuổi. Đây là yếu tố quyết định thời gian mở cửa lại trường học.
Bên cạnh đó, các trường chú trọng hoàn thiện quy trình xử lý khi có ca mắc Covid-19 tại cơ sở giáo dục. Việc học trực tiếp dự kiến được thí điểm vào giữa tháng 12 tới.
Ở những địa bàn vùng xanh, trước mắt là lớp 9 và lớp 12.
Riêng đối với bậc mầm non, việc mở cửa trường học phải được tính toán chuẩn bị kỹ lưỡng.
Đặc biệt phải có sự đồng thuận của phụ huynh.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa có đề xuất khẩn với Bộ Y tế cho phép thành phố thí điểm rút ngắn.
Thời gian cách ly tập trung xuống còn 7 ngày đối với các trường hợp F0 không có triệu chứng.
Đã tiêm hai mũi vaccine và có kết quả xét nghiệm âm tính vào ngày thứ Bảy.
Theo báo cáo từ các quận quyện, số ca mắc mới ở hầu hết 22 quận quyện và thành phố Thủ Đức đều có xu hướng tăng nhẹ.
Riêng Bình Chánh, Hóc Môn, thành phố Thủ Đức, quận Bình Tân và quận 12 có số ca mắc mới tăng cao.
Hiện thành phố đang cách ly điều trị 66.722 F, trong đó có 48.903 F đang được cách ly tại nhà.
Và 5.185 f tại khu cách ly tập trung đều là f không triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Để thích ứng với tình hình dịch bệnh Covid 19 trong giai đoạn mới.
Thành phố đã và sẽ tiếp tục triển khai cách ly tại nhà đối với các F đủ điều kiện.
Hoặc chuyển vào khu cách ly tập trung quận quyện nếu f không đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Đối với các trường hợp có triệu chứng cần can thiệp y tế thì chuyển vào bệnh viện điều trị covid mười chín.
Bên cạnh đó, từ khi áp dụng sử dụng thuốc kháng virus Monopiravir thì đã có nhiều trường hợp F0.
Hoàn toàn không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ và mất hẳn các triệu chứng chỉ sau một tuần cách ly.
Và có kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Tuy nhiên, các trường hợp trên vẫn phải tiếp tục cách ly đến hết thời gian theo quy định 14 ngày.
Việc kéo dài thời gian cách ly cùng với số ca mắc mới gia tăng mỗi ngày nên khó tránh quá tải.
Tại các khu cách ly tập trung và các bệnh viện.
Trước tình hình đó, để gia tăng hiệu quả trong công tác chăm sóc điều trị f.
Sở Y tế đã đề nghị Bộ Y tế cho phép tp hcm thí điểm rút ngắn thời gian cách ly tập trung.
Xuống còn 7 ngày đối với các trường hợp F không có triệu chứng đã tiêm hai mũi vaccine.
Và có kết quả xét nghiệm âm tính vào ngày thứ bảy.
Dưới tác động của đại dịch, trong 9 tháng đầu năm 2021, các giao dịch qua hệ thống thanh toán điện tử liên ngân hàng.
Tăng 41,4% về giá trị và số lượng tài khoản thanh toán cá nhân tăng 15% so với cùng kỳ.
Và thưa quý vị, đây cũng chính là sự phát triển quan trọng hướng đến mục tiêu hình thành thói quen.
Thanh toán không tiền mặt.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức chương trình.
Tiến tới quốc gia không tiền mặt.
Tham dự hội thảo có Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái.
Về phía Ngân hàng Nhà nước có Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng.
Hội thảo lần này tập trung chia sẻ về sự thay đổi thói quen tiêu dùng hiện nay sau đại dịch.
Đồng thời tiếp tục hoàn thiện hành lang pháp lý, xây dựng chính sách tạo thuận lợi.
Cho việc chuyển đổi số các hoạt động ngân hàng, thúc đẩy việc thanh toán không dùng tiền mặt.
Ngoài ra, hình thành hệ sinh thái thanh toán điện tử, tích hợp các ngành lĩnh vực khác.
Cho phép khách hàng được thực hiện các giao dịch trực tuyến. Vấn đề an ninh an toàn trong thanh toán.
Khách hàng được đặt là vị trí trung tâm ưu tiên trong quá trình cung ứng các sản phẩm dịch vụ.
Một cách an toàn đảm bảo.
Ngoài ra, công tác truyền thông giáo dục tài chính được Ngân hàng Nhà nước quan tâm.
Trong việc nâng cao kiến thức, kỹ năng, giảm thiểu rủi ro cho người dân.
Trong tiếp cận và sử dụng dịch vụ tài chính.
Từ đó thúc đẩy thanh toán không tiền mặt và phát triển tài chính toàn diện.
Tiến đến quốc gia không tiền mặt.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19, đặc biệt từ khi Đồng Nai.
Trở lại trạng thái bình thường mới, đã có nhiều ca F0 từ các công ty doanh nghiệp.
Trên địa bàn của tỉnh lây lan ra cộng đồng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Covid-19 tỉnh Đồng Nai đã đẩy mạnh công tác kiểm tra.
Hướng dẫn triển khai phòng chống dịch, nhất là thực hiện 5K của Bộ Y tế đối với công nhân.
Và sau đây là ghi nhận tại khu công nghiệp Dầu Giây, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Từ khi trở lại trạng thái bình thường mới với số ca F tại nhiều khu công nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã tăng cao đáng kể.
Tuy nhiên, tại khu công nghiệp Dầu Giây với 24 doanh nghiệp và hơn 4.500 lao động.
Nhưng đến nay mới có 17 ca f.
Đó là nỗ lực rất lớn của Ban quản lý khu công nghiệp Dầu Giây trong việc quản lý.
Tuyên truyền thực hiện tốt 5K của Bộ Y tế và quyết liệt chỉ đạo hướng dẫn các công ty.
Thực hiện nghiêm ngặt các quy định về phòng chống dịch bệnh covid.
Đứng về khía cạnh quản lý các doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Công ty cũng đã có cái thông báo gửi cho tất cả các doanh nghiệp trong công nghiệp.
Thực hiện đúng theo yêu cầu của Bộ Y tế cũng như là của địa phương về vấn đề 5K, vấn đề hiện nay.
Hiện nay thì báo cáo là hiện nay số F0 hiện nay phát hiện trong cái doanh nghiệp hiện nay là khoảng là 17 trường hợp.
Trên 3 doanh nghiệp.
Thì cái tỷ lệ là thấp so với mặt bằng chung của tỉnh, nhưng khu công nghiệp vẫn đặc biệt quan tâm vấn đề này.
Thì vừa qua thì.
Ủy ban huyện cũng đã ban hành một cái quyết định để thành lập cái trạm y tế lưu động cho khu công nghiệp để thực hiện vấn đề này.
Thì công ty hạ tầng khu công nghiệp Dầu Giây sẽ tiếp tục triển khai cái trạm y tế này sao cho nó hiệu quả nhất.
Ghi nhận thực tế tại khu công nghiệp, hầu hết các doanh nghiệp đều có ý thức đẩy mạnh công tác phòng chống dịch.
Nhằm thực hiện mục tiêu kép vừa sản xuất kinh doanh vừa phòng chống dịch.
Theo đó, các công ty bố trí sản xuất làm 2 ca tại nhà máy để giữ khoảng cách theo quy định.
Cán bộ công nhân phải đeo khẩu trang, khử khuẩn và đo thân nhiệt trước khi vào nhà máy.
Ngay từ bước đầu tiên là chúng tôi nhận được chỉ đạo của khu công nghiệp cũng như là chỉ đạo của huyện.
Trong giai đoạn thực hiện 3T, chúng tôi đã thực hiện tuân thủ theo quy định chặt chẽ, đặc biệt là tuân thủ 5K.
Tiếp theo trong giai đoạn bình thường mới, sau khi nhận được chỉ thị 20 thì chúng tôi rất là may mắn khi được sự ủng hộ của các anh em công nhân có ý thức chấp hành rất là tốt.
Như các anh đã thấy khi mà bước vào khu.
Cổng của công ty thì các anh em đều phải xuất trình khai báo y tế và khử khuẩn tay, khử khuẩn các dụng cụ mang theo.
Và với cái tinh thần nỗ lực của công ty cũng như là cái tinh thần trách nhiệm cao của các anh em công nhân thì cho đến giờ phút này công ty không có xuất hiện ca F0 nào.
Và tôi tin rằng với sự nỗ lực của công ty và ý thức trách nhiệm đấy thì chúng tôi sẽ vượt qua được giai đoạn khó khăn Covid này ạ.
Sau khi trở lại bình thường mới thì công ty vẫn giữ nguyên được cái phương án phòng chống như ban đầu.
Chỉ có nới lỏng hơn thêm một cái là hiện tại tiêm vaccine nó đã tốt rồi và nhiều rồi.
Thì mình đã nới lỏng thêm cái việc kiểm soát về cái giấy xét nghiệm mà thôi.
Còn tất cả những cái khâu khác mình vẫn giữ nguyên, và không những là giữ nguyên mà còn tăng cường thêm những cái khâu mà cảm thấy mất an toàn thì mình công ty vẫn tiếp tục và kiểm soát chặt chẽ hơn.
Ngoài ý thức trách nhiệm của.
Các công ty và mỗi công nhân trong việc thực hiện tốt công tác phòng chống dịch Covid 19 để hạn chế tối đa sự lây lan trong khu công nghiệp.
Ban quản lý khu công nghiệp Dầu Giây cũng thường xuyên tổ chức kiểm tra và hướng dẫn doanh nghiệp các biện pháp phòng chống dịch như môi trường làm việc thông thoáng, quản lý kiểm tra giấy tờ, khoảng cách, test nhanh, khử khuẩn.
Trong quá trình vào nhà máy, chúng tôi thực hiện đầy đủ trách nhiệm là bảo vệ sức khỏe và đồng thời đẩy lùi dịch Covid trong nhà máy.
Đương nhiên là một phần nữa là chúng tôi muốn góp phần.
Là góp phần chung tay cùng với ban quản lý công nghiệp là đẩy lùi dịch bệnh Covid hiện tại.
Một điều tôi muốn mong rằng trong các doanh nghiệp của khu công nghiệp Dầu Giây là cùng mọi người cùng chung tay và phấn đấu thực hiện đầy đủ 5K.
Nhằm hạn chế thấp nhất sự lây lan của dịch bệnh vào khu công nghiệp cũng như trong cộng đồng.
Thời gian tới, Ban quản lý khu công nghiệp Dầu Giây tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động.
Tăng cường công tác kiểm tra tại các doanh nghiệp để ngăn chặn.
Đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, ngày 19 tháng 11, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Hiện đang tạm giữ 16 đối tượng có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc theo hình thức lắc tài xỉu ăn tiền.
Với số tiền lên đến hàng chục triệu đồng tại một căn chòi hoang ở xã Phú Thạnh, huyện Nhơn Trạch.
Chiều 18 tháng 11, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện.
Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang 16 đối tượng ngụ tỉnh Đồng Nai đang đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức lắc tài xỉu tại một căn chòi hoang ở xã Phú Thạnh.
Tại đây, lực lượng công an thu giữ hơn 56 triệu đồng tiền mặt.
Một chén sứ, một nắp nhựa, ba hộp xí ngầu và một số dụng cụ các đối tượng dùng để đánh bạc.
Qua sàng lọc các đối tượng khai, sòng bạc này do đối tượng Hà Nguyên Vũ.
Sinh năm 1973, ngụ xã Phú Thạnh, huyện Nhân Trạch cầm đầu, điều hành hoạt động.